Ghi nhận của ngành y tế Quảng Ngãi, sau nhiều năm ngăn chặn được bệnh bạch hầu thì hiện dịch bệnh này đã quay trở lại và xuất hiện ở miền núi Sơn Hà.
Chỉ trong thời gian ngắn đã có tới 8 ca mắc bệnh với mức độ nguy hiểm.
Trước thực trạng bệnh bạch hầu quay trở lại, ngành y tế Quảng Ngãi đã đẩy mạnh công tác phun khử trùng, tuyên truyền nâng cao ý thức phòng bệnh cho người dân.
Trường trung học cơ sở Sơn Thượng, huyện Sơn Hà, nơi vừa ghi nhận có một trường hợp học sinh bị mắc bệnh bạch hầu.
Để phòng bệnh, ngay khi có thông tin, nhà trường đã phối hợp với trạm y tế xã cấp thuốc kháng sinh phòng bệnh cho tất cả 41 em học sinh cùng lớp với bệnh nhân và các thầy cô giáo trực tiếp đứng lớp.
Hôm nay là cùng với đoàn các bệnh viện của huyện và trung tâm xã cũng lên tiêm thuốc cho các em.
Không riêng ở trường trung học cơ sở Sơn Thượng, 4 điểm tiêm khác cũng được bố trí tại các xã Sơn Hạ.

Sơn Trung, thị trấn Di Lăng. Những hộ dân trong khu vực xuất hiện ca bệnh bạch hầu và những người đã từng tiếp xúc với bệnh nhân trong thời điểm phát bệnh đều được tiêm vaccine để dự phòng lây nhiễm và hạn chế nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Đồng thời cử cán bộ về tận cơ sở để tuyên truyền, tiến hành các bước phun khử trùng, vệ sinh môi trường sống, cho người dân uống thuốc kháng sinh dự phòng.
Trung tâm y tế huyện là cử cán bộ trực tiếp đứng ở xã luôn và theo dõi báo cáo tình hình về dịch bệnh, về bệnh bạch hầu cũng như tất cả những.
Bạch hầu là một bệnh nhiễm trùng do vi khuẩn truyền nhiễm có khả năng gây tử vong, chủ yếu ảnh hưởng ở mũi, cổ họng, đôi khi là ở da.
Cách phòng bệnh hiệu quả nhất là tiêm vaccine 5 trong 1 thuộc chương trình tiêm chủng mở rộng cho trẻ.
Đồng thời, ngành y tế Quảng Ngãi cần tư vấn, hướng dẫn người dân cách phòng bệnh, hạn chế số ca mắc mới và nguy cơ bệnh bùng phát trong cộng đồng.